Lợi dụng nhu cầu của một số người dân muốn theo dõi vị trí, đọc trộm tin nhắn trên các thiết bị cá nhân của người khác.
Phùng Việt Hùng, 31 tuổi, trú tại huyện Thanh Oai, Hà Nội, đã lập ra các website giao bán phần mềm theo dõi để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người mua.
Đối tượng này vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Từ năm 2021, nhận thấy một số người dân có nhu cầu theo dõi định vị điện thoại, xem trộm tin nhắn, hình ảnh trên điện thoại của người khác.
Hùng đã lập ra hai website để giao bán phần mềm, tài khoản theo dõi.
Hùng đăng quảng cáo, website có thể định vị GPS, đọc trộm, nghe lén được toàn bộ tin nhắn, danh bạ, số điện thoại liên lạc, thậm chí là toàn bộ nội dung chat, hình ảnh của người khác.
Tôi đánh giá đây là một loại phương thức thủ đoạn tội phạm hoạt động khá mới.
Các đối tượng đã lợi dụng cái tâm lý của một số người dân muốn biết theo dõi được bí mật, giám sát đời tư.
Của người thân, của bạn bè, của khách hàng.
Và sẵn sàng bỏ rất nhiều tiền để đạt được mục đích của mình.
Trên cơ sở đó thì các đối tượng đã tạo lập các trang web, các kênh thông tin trên mạng xã hội như Zalo, Facebook, YouTube.
Để lừa bán các sản phẩm phần mềm theo dõi giám sát bí mật điện thoại.
Hoặc là giám sát các cuộc gọi đến gọi đi của người khác nhằm lừa đảo tài sản của người dân.
Các bị hại cung cấp cho em số điện thoại của người muốn theo dõi.
Thì em sẽ lên phần mềm trang web.
Và em sẽ thêm cái số điện thoại vào cái đường link.
Và em sẽ gửi cho bị hại.
Sau đấy bị hại bấm vào đường link đấy.
Thì sẽ hiển thị ra trang cá nhân của người bị hại muốn theo dõi.
Sau đấy bị hại sẽ chuyển tiền cho em.
Để chiếm đoạt tiền.
Khi khách hàng đồng ý mua.
Thì Hùng yêu cầu phải chuyển tiền trước.
Rồi mới cấp tài khoản.
Tuy nhiên thực tế.
Website và phần mềm Hùng giao bán không thể theo dõi thiết bị cá nhân của người khác.
Sau khi nhận được tiền.
Hùng tìm mọi cách trì hoãn.
Chặn số điện thoại của người mua.
Để chiếm đoạt tài sản.
Mỗi nạn nhân bị Hùng chiếm đoạt số tiền từ 2 đến 10 triệu.
Hiện công an huyện Nghi Lộc đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan công an thông báo.
Ai là bị hại của Phùng Việt Hùng?
Thì liên hệ với công an huyện Nghi Lộc.
Để cung cấp thông tin, phối hợp điều tra.